Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 thì khu đất ở của nhiều hộ dân sinh sống ven đê sông Hồng đã bị sạt lở.
Điều đáng nói là cứ mỗi năm vào mùa mưa bão thì tình trạng sạt lở này lại thêm một cấp độ báo động mà vẫn chưa có giải pháp khắc phục.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Vùng ven đê Hữu Hồng thuộc địa phận xã Tự Nhiên, huyện Thường Tín, có hàng trăm hộ gia đình sinh sống.
Trong đó có không ít hộ gia đình nằm sát ven đê đã bị ảnh hưởng của sạt lở bờ sông khi mùa mưa bão đến. Thưa quý vị và các bạn,
là một trong những hộ gia đình đang bị sạt lở trong khu vực sinh hoạt hàng ngày ở mức báo động
Là một trong những hộ gia đình đang bị sạt lở trong khu vực sinh hoạt hàng ngày ở mức báo động, anh Nguyễn Văn Hoàng rất lo lắng trong mùa mưa bão năm nay. Nó sạt lở như thế này là cũng là rất là nhiều rồi, nhà nào cũng bị ảnh hưởng. Là có những cái người họ vừa làm những cái giàn mướp ở đây.
Hiện nay có khoảng gần 30 hộ dân đang phải chịu ảnh hưởng của sạt lở đất vùng ven đê Hữu Hồng.
Mặc dù mới chỉ thiệt hại về hoa màu, chưa có thiệt hại về người.
Song việc sạt lở cũng là vấn đề rất đáng phải lưu tâm.
Nhất là trong tình hình mưa bão diễn biến phức tạp những năm gần đây.
Bây giờ là lở vào hàng chục mét rồi, mà từ năm ngoái đến giờ là lở vào khoảng 15 mét, thì là gia đình chúng tôi cũng muốn yêu cầu là nhà nước làm sao có cái tinh thần bỏ kè cho nhân dân cho nó yên tâm. Từ cái dạo mùa mưa lũ đến giờ đấy thì là sạt lở vào độ khoảng thiệt hại hoa màu là 12 mét gì đấy ạ. Vâng. Thì.
Nói chung là cuộc sống của gia đình cũng gặp nhiều rất nhiều khó khăn.
Tại vì là gia đình nhà mình cũng chỉ trông chờ vào đồng ruộng mà để sinh sống thôi ạ.
Trong những năm tới, nếu không có giải pháp khắc phục.
Thì tình trạng sạt lở đất vùng ven đê sẽ ngày một lấn sâu vào khu vực.
Hoạt của người dân, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn đối với tính mạng của các hộ dân nơi đây.
Và mỗi khi mùa mưa bão đến là lại thêm một lần nữa người dân thở dài vì lo lắng.